Đến hẹn lại lên, hôm nay Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17 năm 2019 đã diễn ra tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Ngày thơ đầu xuân năm nay đã mang đến nhiều cung bậc cảm xúc cho người yêu thơ và hàng vạn công chúng yêu văn chương trong cả nước.
Gần 200 đại biểu quốc tế là những nhà thơ, nhà văn, nhà xuất bản, nhà nghiên cứu tiêu biểu cho nền văn học đương đại.
Của 53 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới đã tham gia lễ khai mạc.
Thay vì tổ chức vào rằm Nguyên Tiêu như mọi năm, ban tổ chức muốn tạo điều kiện cho đông đảo người yêu thơ ca.
Đến thưởng thơ vào dịp nghỉ lễ cuối tuần.
Ban tổ chức đã chọn chủ đề Sông núi trên vai, hướng về biên cương Tổ quốc.
Đây cũng là lần đầu tiên chủ đề về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới năm một nghìn chín.
Được chính thức có tên trong Ngày thơ Việt Nam sau 16 lần tổ chức.
Và cái chủ đề năm nay thì phải nói là rất là rộng, gồm có sông núi trên vai.
Những chân trời thi ca, rồi là trên đôi cánh thi ca.
Và cả thơ về tình yêu, thơ về muôn mặt của đời sống.
Còn cái sông núi trên vai thì chúng ta nên hiểu theo nghĩa rộng.
Đây là sứ mệnh của nhà thơ đối với Tổ quốc và với non sông.
Cái này thì không phải chỉ có ở Việt Nam.
Mà bất cứ nhà thơ nào ở trên thế giới này.
Họ cũng mang trên vai của mình là tổ quốc của họ.
Để tôn vinh những nhà thơ, ngoài các hoạt động sinh hoạt thơ ca.
Ban tổ chức trưng bày nhiều pano hình ảnh, chân dung của các nhà thơ.
Những tác phẩm thơ ca tiêu biểu về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của quân và dân ta.
Những bài thơ này cũng được các nghệ sĩ diễn ngâm trong lễ khai mạc.
Và trong sân thơ trẻ được khai mạc trong khuôn viên Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đây cũng là lần thứ tư tôi đã đến với sân thơ trẻ này để trình diễn thơ.
Nhưng mà cái cảm giác thì lúc nào cũng vẹn nguyên như lúc đầu.
Tức là một cái hồi hộp xen lẫn với tự hào.
Và tôi cũng nghĩ rằng là đây là một trong những cái cách mà khác với cái cách truyền thống.
Tức là đọc thơ bằng văn bản.
Và cái cách này cùng với các cái loại hình nghệ thuật khác thì đã đưa thơ ca đến với bạn đọc một cách cũng rất hiệu quả.
Và rất là mới mẻ.
Ngày thơ Việt Nam thực sự trở thành nơi gặp gỡ, giao lưu của những người yêu thơ thuộc nhiều thế hệ trên khắp cả nước.
Đây là một cái cơ hội mà để cho những bạn bè, những trong nghề văn học nghệ thuật.
Và những người công chúng yêu thơ Việt Nam, yêu văn học nghệ thuật Việt Nam.
Đến để cùng hội tụ và giao lưu gặp gỡ với nhau trong cái tiết xuân du xuân rất là đẹp.
Trong một cái bối cảnh mà một khu vực tâm linh, tôi tin rất là tâm linh.
Văn Miếu, một cái đất mà có bề dày của văn học nghệ thuật đất nước ta rồi.
Thì trong không khí cùng với giao lưu với bạn bè, tôi rất là vui và cảm thấy là rất là mừng.
Hàng ngày, nhất là những lớp trẻ, họ cũng quan tâm và yêu thơ Việt Nam.
Sân Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội trong lễ khai mạc ngày thơ đã để lại nhiều ấn tượng trong công chúng.
Bởi những vần thơ giặt rào, sâu lắng.
Sự chuyên nghiệp trong dàn dựng cùng cách thể hiện sinh động, ấn tượng với chủ đề xuyên suốt.
Đã góp phần quảng bá văn học Việt Nam ra thế giới thông qua hoạt động thơ ca.